Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long Hà Nội cho biết.
Khu di sản sẽ giảm giá tour đêm giải mã Hoàng Thành Thăng Long trong tháng 5 này.
Và miễn phí tham quan ban ngày cho các vận động viên và đại biểu SEA Games.
Cụ thể, khu di sản sẽ giảm giá chương trình tour đêm giải mã Hoàng Thành Thăng Long trong tháng 5.
Từ 300.000 đồng một khách xuống còn 200.000 đồng một khách.
Và miễn phí tham quan ban ngày cho các vận động viên và đại biểu tham dự SEA Games 31.
Đặc biệt là tour đêm giải mã Hoàng Thành Thăng Long vừa tái khởi động vào cuối tháng 4.
Đã nhận được sự phản hồi tích cực của người dân và du khách.
Với các chương trình hấp dẫn này, Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long Hà Nội.
Kỳ vọng sẽ thu hút nhiều hơn khách tham quan, nhất là khách tham dự SEA Games 31.
Đến trải nghiệm các giá trị văn hóa, lịch sử, cảnh quan, kiến trúc của khu di sản.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé